Ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận qua xét nghiệm PCR đã ghi nhận một trường hợp ở thành phố Đồng Xoài dương tính với virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn tỉnh Bình Phước lên 15 ca dương tính với COVID-19.
Trường hợp dương tính COVID-19 là một người phụ nữ 49 tuổi, trú tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài. Bệnh nhân là tiểu thương buôn bán ở khu vực chợ Đồng Xoài, thường đi lấy hàng ở chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng ngày 9 tháng 7, thành phố Đồng Xoài đã tiến hành phong tỏa tạm thời, phun xịt khử khuẩn 6 khu vực có liên quan, trong đó có khu vực chợ cá, chợ Đồng Xoài, đồng thời tiến hành lấy mẫu test nhanh 8 trường hợp F1.
Kết quả âm tính với SARS-CoV-2. 8 trường hợp này ngay sau đó đã được đưa đi cách ly y tế tập trung tại khu cách ly ký túc xá trường Cao đẳng Sư phạm Bình Phước cũ.
Thông tin từ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, huyện quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTTG nhiều tuyến đường trên địa bàn để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan. Từ 8 giờ ngày 9 tháng 7, huyện Châu Phú thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 cho đến khi có quyết định mới đối với nhiều.